Dạ vâng, thưa chị Thu Hương, thưa quý vị khán giả, đúng là sắp tới có một sự thay đổi về thời tiết. Đợt không khí lạnh đầu mùa này chủ yếu gây mưa cho khu vực miền Bắc. Mưa xảy ra ở nhiều tỉnh thành, trong đó khu vực Trung Du và vùng núi sẽ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 20 đến 50 mm và có điểm mưa rất to, có thể trên 50 mm.
Mưa xuống sau chuỗi ngày nắng mạnh và nóng rất dễ xảy ra rông sét và gió giật mạnh.
Bên cạnh đó cũng cần phải đề phòng với mưa rất to cục bộ có thể gây sạt lở đất đá ở khu vực vùng núi.
Nhiệt độ giảm xuống không nhiều, giảm khoảng 2 đến 3 độ so với ngày hôm qua. Nhiệt độ phổ biến trong khoảng 30 đến 32 độ.